Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã chấp thuận cho Ban Quản lý Đường sắt Đô thị thành phố Hồ Chí Minh tạm ứng 39 tỷ đồng từ nguồn ngân sách thành phố để chi tiền lương cho cán bộ công nhân viên đơn vị này.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giao Sở Tài chính thành phố phối hợp với Kho bạc Nhà nước thành phố khẩn trương thực hiện các thủ tục tạm ứng cho Ban Quản lý Đường sắt Đô thị thành phố từ nguồn ngân sách thành phố.
Theo Ban Quản lý Đô thị Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh, tình hình khó khăn trên một lần nữa làm cho tinh thần của đa số cán bộ, viên chức người lao động bất an và tiếp tục rơi vào giai đoạn khó khăn vì thu nhập không đủ trang trải cuộc sống.
Ủy ban nhân dân thành phố chấp thuận cho tạm ứng 39 tỷ đồng để áp dụng chi tiền lương, thu nhập, khen thưởng và phúc lợi, đào tạo nhằm duy trì hoạt động ổn định.